Còn tại Mỹ, kênh truyền hình CNN cho biết cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã chấp thuận ra hầu tòa và đồng ý trả 200.000 đô la Mỹ cho việc được tại ngoại ở bang Georgia.
Theo cáo trạng, ông Trump phạm tội hình sự vì đứng đầu một nhóm gồm 18 người nhằm đảo ngược kết quả bầu cử tổng thống năm 2010, năm 2020 tại bang này.
Như vậy, cho đến nay, ông Trump đang phải đối mặt với bốn bản cáo trạng, trong khi đang đẩy nhanh chiến dịch tranh cử tổng thống vào năm 2024.
Trước đó, các luật sư ngày 17 tháng 8 đã đề nghị lùi phiên tòa xét xử ông Trump với cáo buộc tìm cách đảo ngược kết quả cuộc bầu cử tổng thống năm 2020.
Theo đề nghị, phiên tòa nên được lùi đến tháng 4 năm 2026, rất lâu sau cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ vào năm tới.